Là loại bệnh cần có chế độ ăn uống phù hợp và cần ăn kiêng một số loại thực phẩm.
Tránh các loại nước có ga, chè, cà phê đậm đặc, ngừng những loại nước uống có cồn như bia rượu.
Nếu chúng ta bỏ được thói quen này, không chỉ tốt cho dạ dày mà còn tốt cho tim mạch và gan.
Bỏ thuốc lá ngay lập tức, điều này không chỉ giúp cho bạn cải thiện bệnh viêm dạ dày tá tràng.
Mà còn giúp bạn sẽ tránh khỏi nguy cơ mắc nhiều bệnh về phổi và các bệnh có liên quan đến đường hô hấp.
Bệnh viêm loét dạ dày tá tràng ở thời kỳ sớm và được phát hiện kịp thời sẽ dễ dàng điều trị.
Nếu để bệnh chuyển sang giai đoạn mạn tính thì sẽ khó chữa khỏi dứt điểm và thường gây các biến chứng đáng tiếc.
Khoa gan, mật tụy tiêu hóa là một trong những chuyên khoa mũi nhọn của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Khoa được trang bị đầy đủ các thiết bị y tế hiện đại, giúp các bác sĩ chẩn đoán chính xác.
Nhanh nhất từng giai đoạn của bệnh viêm loét dạ dày tá tràng.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Xin được cảm ơn quý vị luôn đồng hành cùng với chương trình.
Còn bây giờ, xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.